Chương trình triển khai gói hỗ trợ tín dụng 285.000 tỷ đồng dành cho các doanh nghiệp và đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 đã và đang được triển khai rộng khắp, tích cực trên cả nước.
Dù phải thực hiện các khâu đánh giá và thẩm định khả năng thu hồi nợ đối với khách hàng, tuy nhiên chỉ sau khoảng vài tuần thực hiện đã có hơn 1/2 trong tổng số 285.000 tỷ đồng đã được các ngân hàng giải ngân.
Thời điểm này, khối lượng hồ sơ doanh nghiệp gửi về các ngân hàng để được cơ cấu lại thời gian trả nợ, giảm lãi suất ngày một nhiều. Vì thế, để giải quyết nhanh chóng, thông suốt, tiêu chí minh bạch rõ ràng luôn được chính các ngân hàng đặt lên hàng đầu.
Số tiền vay ưu đãi đã đến tay được hàng vạn doanh nghiệp trên cả nước, chứng tỏ sự nhanh chóng, hiệu quả của chương trình hỗ trợ tín dụng mà các ngân hàng đang triển khai.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, tổng giá trị quy đổi các gói hỗ trợ của chính phủ ứng phó với dịch COVID-19, bao gồm cả các ngành ngân hàng, tài chính, công thương, giao thông vận tải, tới thời điểm này là 330.000 tỷ đồng, tương đương với 14 tỷ đô la Mỹ.